Tiếp tục với các thông tin khác, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tp Hcm vừa kiểm tra phát hiện một kho thuốc điều trị.
Kit test nhanh covid mười chín không rõ nguồn gốc tại quận Bình Tân.
Thời điểm kiểm tra, người đại diện pháp luật của công ty ADN Care là Nguyễn Thanh Thảo.
Đã không xuất trình được giấy tờ có liên quan tới nguồn gốc xuất xứ của lô hàng.
Qua làm việc, Thảo khai mua kit test và thuốc điều trị COVID-19 của một người Campuchia.
Thông qua mạng xã hội. Sau khi Thảo chuyển tiền, người bán sẽ giao hàng đến tận nhà.
Hoặc là gửi cho nhà xe để Thảo tới nhận.
Riêng số cồn sát khuẩn, Thảo khai do công ty sản xuất nhưng không xuất trình được giấy phép.
Sản xuất kinh doanh mặt hàng này. Hiện lực lượng chức năng đang kiểm đếm số hàng hóa trên.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chân ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia.
Với số lượng rất lớn vừa bị.
Công an huyện Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng vừa bị công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh và công an thành phố Điện Biên Phủ triệt phá thành công.
Bốn đối tượng bị bắt, 228.000 viên có trọng lượng hơn 21 kg ma túy tổng hợp đã bị thu giữ.
Hai đối tượng là Ly A Công và Giàng A Bông đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét người và phương tiện các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 30 gói màu vàng.
Bên trong có chứa
viên ma túy tổng hợp, khối lượng là khoảng 16,7 kg.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng này khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với giá 70 triệu đồng.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, tiếp tục bắt giữ hai đối tượng là Ly A Hồng và Ly A Dìa.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chân ma túy.
Tăng vật thu giữ là 48 viên ma túy tổng hợp, khối lượng khoảng 4,8 kg.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can để đấu tranh làm rõ.
Sáng nay, Công an xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Buôn Đôn.
Một đối tượng truy nã để tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đối tượng bị bắt là Nông Văn Đời, sinh năm 2003, trú tại thôn 10 xã Ea Ba.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2021, Đời được Nguyễn Văn Lập nhờ bán một chiếc xe mô tô.
Dù biết đây là chiếc xe trộm cắp, thế nhưng Đời vẫn nhận lời và đem bán được 2 triệu đồng.
Rồi cùng với Lập tiêu xài cá nhân.
Sau đó Đời bỏ trốn xuống tỉnh Bình Phước, che giấu lai lịch và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Buôn Đôn ra quyết định truy nã.
Vào đêm ngày 9 tháng 3 năm 2022, Lập lén quay về nhà để thăm gia đình thì bị công an xã Ea Ba phát hiện bắt giữ.
Hàng chục thanh thiếu niên tụ tập trên nhiều tuyến phố của Hà Nội khi tham gia giao thông.
Phần lớn đều không có giấy tờ, không đội mũ bảo hiểm hoặc là tháo biển số xe để lạng lách đánh võng.
Tất cả các nhóm này đều đã được các tổ công tác 141 cùng với lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát trật tự.
Công an các quận của thành phố Hà Nội hóa trang đi bằng xe máy dọc các tuyến phố kiểm tra xử lý.
Cụ thể, hơn 40 thanh thiếu niên trong độ tuổi từ 16 đến 19 tuổi đã được đưa về công an quận Hai Bà Trưng.
Để xác minh làm rõ về hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, các trường hợp này đã gây náo loạn nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô và gây nguy hiểm hoảng sợ.
Cho nhiều người tham gia giao thông.
Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành của Công an thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục triển khai hóa trang mật phục.
Để tuần tra, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm.
Liên tiếp từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 9 tháng 3, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã phối hợp với các lực lượng chức năng liên quan phát hiện bắt giữ 4 vụ vận chuyển kit test.
Và sản phẩm thuốc chữa COVID-19 không rõ nguồn gốc.
Tại khu vực phường Hồng Hải, thành phố Hạ Long.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra một xe ô tô khách đang vận chuyển 4 thùng các tông.
Bên trong có chứa tổng cộng 4.000 bộ kit test nhanh COVID-19 nhãn hiệu Lisun.
Số hàng trên của Đỗ Thị Hiền trú tại thành phố Hạ Long. Người này khai nhận đã mua số kit test nhanh trên.
Của một người qua mạng xã hội để bán kiếm lời.
Số hàng trên không có hóa đơn chứng tử và được người bán giới thiệu là kit test của Thái Lan, sản xuất tại Trung Quốc.
Cũng trong những ngày qua, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Hạ Long đã phát hiện và bắt giữ 3 vụ vận chuyển.
Và gần 2.000 sản phẩm thuốc chữa COVID-19 không rõ nguồn gốc với tổng trị giá gần 300 triệu đồng.
Hiện lực lượng chức năng đang hoàn thiện hồ sơ các vụ việc trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội thảo khoa học về các dự án luật có liên quan tới công tác công an.
Tham dự hội thảo có lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Quốc hội và các sở ban ngành thành phố.
Tại hội thảo, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh đã báo cáo tóm tắt về kết quả công tác năm 2021 của Công an thành phố.
Thông tin về một số nội dung mới của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự cơ sở, luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, luật cảnh sát cơ động.
Các đại biểu tham dự đã có nhiều ý kiến tham luận, đóng góp để xây dựng, trong đó tập trung phân tích.
Làm rõ cơ sở thực tiễn, bài học kinh nghiệm và những vấn đề trọng tâm cần được quan tâm, chú ý trong các dự án luật.
Đồng thời đề ra những phương hướng giải pháp nhằm tháo gỡ những khó khăn bất cập trong thực tiễn tại địa phương, đòi hỏi phải xây dựng, ban hành dự án luật.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Ngô Minh Châu yêu cầu các cơ quan chức năng, các sở ban ngành.
Cần tiếp tục nghiên cứu những điều kiện thực tiễn trên địa bàn để tiếp tục đóng góp, kiến nghị hoàn thiện các luật này.
Song song đó cũng quy định rõ trách nhiệm, cơ chế hoạt động của các lực lượng đối với lĩnh vực được phân công.
Phù hợp với quy luật phát triển của địa phương và đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự trong tình hình hiện nay.
Cũng trong ngày hôm nay, Công an tỉnh Hà Giang, Công an tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức tọa đàm, hội thảo cơ sở lý luận và thực tiễn xây dựng dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở và luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Buổi tọa đàm trực tuyến do Công an tỉnh Hà Giang chủ trì đã có nhiều ý kiến tham luận chất lượng của các đại biểu cấp tỉnh, cấp huyện.
Qua đó trao đổi thông tin, làm rõ ý nghĩa quan trọng của hai dự án luật trong đời sống xã hội nói chung và công tác đảm bảo an ninh trật tự nói riêng.
Nghiên cứu xác định các luận cứ lý luận của việc xây dựng hai dự án luật, củng cố vững chắc hơn luận cứ khoa học và thực tiễn.
Tạo chuyển biến tích cực trong nhận thức của cán bộ đảng viên và sự đồng thuận của các ngành, các cấp về sự cần thiết xây dựng hai dự án luật.
Trên cơ sở các ý kiến đóng góp tại buổi tọa đàm, Công an tỉnh Hà Giang sẽ tiếp thu, tổng hợp, báo cáo Bộ Công an để tiếp tục chỉnh lý hoàn thiện, trình Quốc hội xem xét thông qua.
Phát biểu thảo luận tại Công an tỉnh Bạc Liêu, các đại biểu đã khẳng định vai trò, vị trí, tầm quan trọng của quần chúng nhân dân trong đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Nhận diện làm rõ thực tiễn việc vận động phát huy vai trò của quần chúng nhân dân tham gia bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở thời gian qua.
Đề xuất định hướng, giải pháp phát huy vai trò quần chúng, bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở trong xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Về luật trật tự an toàn giao thông đường bộ, các tham luận cũng đã phân tích những ưu điểm khi tách luật giao thông đường bộ năm 2008 thành luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ.
Những điểm mới tác động tích cực của dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đối với tình hình thực tiễn tại Bạc Liêu.
Song song với đó, Công an tỉnh Điện Biên cũng vừa phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công chuyên án B1.
Bắt giữ một đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi mua bán trái phép chất ma túy sau 9 năm lẩn trốn tại nước ngoài.
Đối tượng là Và A Bi, sinh năm 1995, có hộ khẩu thường trú tại bản Na Ư, xã Na Ư.
Huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên. Bi là đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm của Công an tỉnh Điện Biên từ năm 2014 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Một mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán trái phép ma túy từ Lào vào Việt Nam trong thời gian qua.
Đối tượng này bị phát hiện bắt giữ thông qua lời khai thác triệt để nguồn tin từ các đối tượng Lò Văn Thoan và Sùng A Dua.
Tên gọi khác là Giàng Sống Ly, đều là các đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ tại Lào trong thời gian qua.
trở lại hồ sơ
Lại hồ sơ vụ án vào năm 2014, sau khi bị phát hiện hành vi phạm tội, Bi đã nhanh chóng lần theo đường tiểu ngạch sang bản Pa Hốc.
Rồi đến Udomsai của nước bạn Lào sinh sống trong khoảng thời gian gần một năm.
Năm 2016, Bi sang Myanmar sống cùng chú họ cho tới khi bị bắt tại bản Na Thôm, huyện Say Na Thi, thủ đô Viên Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Trong quá trình sinh sống tại Myanmar và Abi thường xuyên sang Lào ăn chơi, móc nối với các đối tượng trong và ngoài nước.
Tiếp tục thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy đưa về Việt Nam.
Và sang nước thứ ba tiêu thụ. Tại Lào, và Abi đã dùng mọi thủ đoạn để thay đổi tên nhiều lần và cuối cùng lấy tên là Giàng Minh.
Nhập khẩu tại bản Pả Sẳng, xã Mường Khương, thủ đô Viên Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Thường Xuân đang tiến hành xác minh làm rõ hành vi gây rối trật tự công cộng vào ngày 7 tháng 10.
Năm 2021 tại.
Nhà văn hóa thôn Thành Lợi, xã Tân Thành, huyện Thường Xuân đối với ông Đàm Quang Thành, sinh năm 1900.
Là đại biểu Hội đồng Nhân dân xã Tân Thành, huyện Thường Xuân khóa 2021-2026 và là trưởng thôn Thành Lợi, xã Tân Thành.
Theo kết quả xác minh ban đầu vào sáng ngày 7 tháng 10 năm 2021, Đảng ủy, Ủy ban Nhân dân xã Tân Thành đã tổ chức cuộc họp dân.
Tại nhà văn hóa thôn Thành Lợi, xã Tân Thành để giải quyết vấn đề về nguồn nước tưới tiêu.
Do bức xúc vì không được thông báo đến dự họp, sẵn trong người uống rượu và không kiềm chế được bản thân.
Ông Đàm Văn Thành đã có những hành vi chửi bới xúc phạm một số cán bộ xã cũng như một số người dân tại cuộc họp này.
Hành động càn quấy của ông Thành đã làm cho cuộc họp dân phải dừng lại.
Xét thấy hành động càn quấy coi thường kỷ cương pháp luật và làm ảnh hưởng tới uy tín của cấp ủy chính quyền địa phương.
Một số cán bộ đảng viên trên địa bàn xã Tân Thành đã quay clip và gửi đơn tố cáo hành vi gây rối trật tự công cộng.
Của ông Đàm Quang Thành lên công an huyện Thường Xuân để xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Hiện công an huyện Thường Xuân đang xem xét để tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với ông Đàm Quang Thành để xử lý nghiêm trước pháp luật.